Liên quan đến tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine, Tổng thống Nga Putin mới đây đã ra lệnh tạm ngừng tấn công vào chốt phòng thủ cuối cùng.
Ở thành phố cảng chiến lược Mariupol để bảo toàn tính mạng binh sĩ Nga và cho chiến binh Ukraine thêm cơ hội ra hàng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 21 tháng 4 đã yêu cầu đình chỉ cuộc tấn công vào nhà máy thép Azovstal ở thành phố cảng Mariupol.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu.
Theo ông Shoigu, cơ sở này vẫn còn khoảng 2.000 chiến binh Ukraine trụ lại, bao gồm cả trung đoàn Azov, được cho là gồm các tay súng tân phát xít.
Trước đó, lực lượng Nga và dân quân ở khu vực đòi độc lập tại Donbass đã kiểm soát hoàn toàn thành phố Mariupol.
Ngoại trừ khu vực phức hợp nhà máy thép Azovstal.
Hiện Nga đã dừng tấn công ở Mariupol, đồng thời cho những chiến binh cố thủ trong nhà máy thép một cơ hội khác để đầu hàng.
Nga đã hai lần tìm cách tổ chức các hành lang nhân đạo cho những người sẵn sàng rời khỏi nhà máy Azovstal.
Trong vài ngày qua, nhưng cả hai lần đều thất bại.
Thay vào đó, các chiến binh Azov và lực lượng Ukraine yêu cầu họ được phép rời đi nhờ sự hỗ trợ của một bên thứ ba.
Trong khi vẫn giữ vũ khí cá nhân của mình.